Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lên đến 105 kg ma túy các loại vừa bị công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội triệt phá.
Và hiện cơ quan công an đã khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Thị Ninh, 25 tuổi, trú tại huyện Bắc Giang, tỉnh Hà Giang và 5 đối tượng để làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Công an xác định Ninh là đối tượng cầm đầu cùng với đồng phạm thực hiện giao dịch mua bán ma túy với số lượng lớn trên.
Cụ thể, vào ngày 11 tháng 1, ngay sau khi xác định là ngày các đối tượng tập kết ma túy về nơi ở của Ninh tại tòa R3 khu đô thị Goldmark City, Công an quận Bắc Từ Liêm đã triển khai lực lượng bắt giữ.
Đến 9 giờ cùng ngày, khi Ninh đang vận chuyển 7 thùng cắt tông bên trong có chứa ma túy tại hầm của tòa nhà thì bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Ninh tại phòng 1910 tòa R3, công an thu giữ thêm 15 thùng cắt tông chứa ma túy.
Qua giám định sơ bộ, tổng khối lượng ma túy thu giữ được là 105 kg gồm kentamin và MDMA.
Hung thủ giết người trên phố Vương Thừa Vũ, Hà Nội cách đây 3 ngày đã đến.
Công an quận Thanh Xuân, Hà Nội để đầu thú sau khi được lực lượng chức năng vận động thuyết phục.
Danh tính của nghi phạm là Hoàng Văn Thành, sinh năm 1988 ở Thái Nguyên. Nạn nhân tử vong trong vụ án mạng là bạn gái cũ của Thành.
Ban đầu đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn tình cảm đã dẫn đến hành vi bột phát gây ra hậu quả thương tâm này.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 12 tháng 1, tại trước nhà số 82, phố Vương Thừa Vũ xảy ra vụ án mạng.
Qua trích xuất camera, tại thời điểm xảy ra vụ án.
Đối tượng Thành đã đâm nhiều nhát vào nạn nhân dẫn đến tử vong.
Nhận thấy mức độ nghiêm trọng của vụ việc, ngay lập tức bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an đã xác định được nghi can và tích cực truy bắt.
Tuy nhiên, sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn và có trạng thái tâm lý hoảng loạn.
Quá trình truy bắt đối tượng thì đối tượng đã có những cái hành vi là bỏ trốn và có những biểu hiện là tinh thần là không ổn định.
Do vậy thì quá trình truy bắt thì cơ quan điều tra đã tiến hành đồng bộ nhiều biện pháp và chúng tôi đã vận động thuyết phục gia đình.
Trong đó là tác động đến gia đình để nhằm cho đối tượng có một cái nhận thức rõ ràng về cái việc hành vi phạm tội của mình.
Sau đó thì đối tượng đã liên hệ với gia đình và xin được đầu thú với cơ quan công an.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng khai nhận do còn nhiều tình cảm với nạn nhân.
Và quá bức xúc nên đã có hành vi bột phát dẫn đến hậu quả thương tâm này.
Quá trình bỏ trốn cũng gặp nhiều đấu tranh về tâm lý và có ý định tự sát.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an tỉnh Hưng Yên.
Phát hiện trên mạng xã hội xuất hiện nhóm đối tượng sử dụng các trang Facebook để lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua không gian mạng.
Dưới hình thức là đăng bán hàng, quảng cáo các mặt hàng nhập khẩu, giao bán với giá rẻ với lý do là xả hàng.
Nhận đặt cọc nhưng mà không giao hàng cho người mua.
Qua xác minh, lực lượng chức năng đã bắt giữ nhóm đối tượng gồm Nguyễn Văn Thế, Hà Duy Thông, Trần Ngọc Lâm, Đặng Phương Nam, Hoàng Thị Minh.
Thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Nguyễn Văn Thế được xác định là đối tượng chủ mưu trong vụ án.
Bước đầu xác định được số bị hại lên tới gần 10.000 người ở nhiều địa phương với số tiền khoảng 10 tỷ đồng.
Hiện công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại Bắc Ninh, công an thành phố Bắc Ninh đã phá chuyên án bắt 12 đối tượng về hành vi cướp giật tài sản.
Trong đó có 11 đối tượng ở tỉnh Lạng Sơn và một đối tượng ở tỉnh Tuyên Quang.
Từ khoảng đầu tháng 11 năm 2022 cho đến nay, các đối tượng đã gây ra 36 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Các đối tượng chia thành 4 nhóm điều khiển xe mô tô không biển số đi vào lòng vòng trên đường.
Lợi dụng sơ hở của người đi đường, đối tượng ngồi sau.
Cướp giật tài sản rồi bỏ chạy.
Hiện công an thành phố Bắc Ninh đã thu giữ 6 xe mô tô không có biển kiểm soát cùng với nhiều điện thoại di động.
Thưa quý vị, trong những ngày cận Tết thì người dân sử dụng bếp ga, bếp điện tăng cao.
Bên cạnh đó là tục đốt vàng mã trong các ngày cúng lễ truyền thống.
Còn tại các siêu thị thì trung tâm thương mại, các chợ, lượng hàng hóa về nhiều.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh tăng công suất hoạt động cho nên nguy cơ xảy ra cháy nổ diễn biến phức tạp.
Và trước tình hình này, lực lượng công an đã đưa ra thông điệp an toàn phòng cháy chữa cháy liên tục gửi tới người dân.
Tại phường Phổ Ninh, thị xã Đức Phổ, công an phường tăng cường tuyên truyền đến các hộ kinh doanh buôn bán.
Chấp hành các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Khi có cháy nổ xảy ra, anh chú ý này, theo bản hiệu lệnh đó thì nó có 4 bước.
Bước thứ nhất là phải báo động để cho mọi người xung quanh biết.
Thứ hai là phải cấp điện cầu giao.
Tránh trường hợp mà sự cố cháy nổ xảy ra, lây lan.
Thứ ba là sử dụng các phương tiện chữa cháy.
Bình chữa cháy đã trang bị sẵn tại cơ sở mình.
Rồi mình gọi cho lực lượng cảnh sát 14.
Chợ Đức Phổ cũng như các điểm mua sắm thời điểm cuối năm, các mặt hàng kinh doanh đa dạng, phong phú.
Trong đó có nhiều mặt hàng dễ cháy như giấy cúng, vải vóc, quần áo, hàng khô.
Đặc biệt trong những ngày giáp Tết, lượng hàng hóa được các tiểu thương nhập về ngày càng tăng.
Lượng khách hàng mua sắm lớn.
Do vậy nguy cơ xảy ra cháy nổ là rất lớn.
Việc hướng dẫn về phòng cháy chữa cháy là qua đây là em mới biết sâu hơn về cách phòng cháy chữa cháy sao cho nó an toàn để thực hiện cứu nạn cứu hộ cho nó đảm bảo. Lực lượng công an tăng cường kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy tại chợ, thị xã.
Qua kiểm tra cho thấy ban quản lý chợ đã thực hiện tương đối tốt công tác phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời ý thức phòng cháy chữa cháy, bảo vệ tài sản tính mạng của những hộ kinh doanh tại đây.
Được nâng cao.
Qua kiểm tra điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy thực tế tại một số chợ trên địa bàn Quảng Ngãi cho thấy.
Nhiều hộ kinh doanh tự ý cơi nới, thay đổi công năng sử dụng công trình, khối lượng hàng hóa lớn.
Dẫn tới việc các tiểu thương sắp xếp bày bán hàng hóa, lấn chiếm lối đi và đường, cửa hành lang thoát nạn.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy dịp cuối năm.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Cùng công an các địa phương đã tăng cường tổ chức kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy ở các chợ.
Đặc biệt là kiểm tra đột xuất để phát hiện và khắc phục kịp thời các sơ hở thiếu sót về phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời đảm bảo sẵn sàng lực lượng, phương tiện chữa cháy và cứu hộ cứu nạn kịp thời, có hiệu quả.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng buôn lậu Công an tỉnh Thái Bình.
Vừa bắt giữ đối tượng truy nã Vũ Thị Đào sau 11 năm lẩn trốn.
Trước đó, Vũ Thị Đào sinh năm 1972, trú tại thành phố Thái Bình.
Là giám đốc công ty cổ phần xây dựng thương mại du lịch Bảo Đức.
Có hành vi vay mượn tiền của rất nhiều người nhưng không có khả năng trả nợ.
Đến tháng 9 năm 2010, Đào bỏ trốn cùng con trai với số tiền chiếm đoạt là trên 3 tỷ đồng.
Xét hành vi phạm tội của Vũ Thị Đào, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Vũ Thị Đào.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Sau 11 năm, lực lượng công an bắt giữ Vũ Thị Đào khi đối tượng này đang lẩn trốn.
Tại huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Tiếp sau đây là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Ngọc Sơn, sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Yên Tập Bắc, xã Yên Lư, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Còn về tội gây dối trật tự công cộng, Công an huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Minh Tùng sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại khu 7.
Phường Nông Trang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, cao 1m70.
Và có nốt ruồi ở đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Ngọc Mười, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú.
Tại khu xóm Đát, xã Phượng Vĩ, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.